Trong số các nguồn năng lượng thay thế dầu mỏ và khí đốt, thì nhiên liệu sinh học được đặc biệt quan tâm, nhất là ở các nước nông nghiệp.
Tại Việt Nam, nhằm thực hiện các chủ trương của chính phủ về phát triển khuyến khích nhiên liệu sinh học.
Bộ Công Thương đã phối hợp với các bộ ngành địa phương và các đơn vị đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Triển khai thực hiện lộ trình theo chỉ đạo của Chính phủ về việc thực hiện đề án phát triển nhiên liệu sinh học.
Và lộ trình áp dụng tỷ lệ phối trộn nhiên liệu sinh học với nhiên liệu truyền thống.
Bên cạnh đó, trong quy hoạch điện 8 mới ban hành cũng đã nêu rõ việc thúc đẩy phát triển nhiên liệu sinh học.
Trong thời gian tới để đáp ứng những nhu cầu về chuyển dịch năng lượng.
Bảo đảm thực hiện cam kết của Việt Nam về net zero vào những năm 2050.
Việt Nam là quốc gia có tiềm năng phát triển năng lượng sinh khối để làm nhiên liệu sinh học lớn.
với tổng tiềm năng lên đến năm mươi triệu tấn dầu quy đổi toe

Các nguồn sinh khối chính bao gồm gỗ và phụ phẩm từ rừng, chất thải nông nghiệp và chất thải đô thị.
Trong đó gỗ là nguồn sinh khối chính ở Việt Nam, chiếm khoảng 40% tổng tiềm năng.
Tương đương với 20 triệu TOE, được sử dụng để sản xuất điện, nhiệt và nhiên liệu sinh học.
với các nguồn sinh học các nguồn sinh học các nguồn sinh học các nguồn sinh học được sử dụng để sản xuất điện nhiệt và nhiên liệu sinh học
trong đó gỗ là nguồn sinh học các nguồn sinh học các nguồn sinh học được sản xuất điện nhiệt và nhiên liệu sinh học
trong đó gỗ là nguồn sinh học các nguồn sinh học các nguồn sinh học được sản xuất điện nhiệt và nhiên liệu sinh học
Tỷ lệ phối trộn nhiên liệu sinh học với nhiên liệu truyền thống.
Đến nay, 100% các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu tại Việt Nam chỉ kinh doanh hai sản phẩm xăng là xăng sinh học E5 RON 92 và xăng khoáng RON 95.
Việc chuyển đổi sang xăng E5 thì sẽ là một cái yêu cầu quan trọng trong cái việc thực hiện mô hình kinh tế tuần hoàn.
Bốn tiêu chí của chúng ta liên quan đến kinh tế tuần hoàn là thứ nhất là giảm tiêu thụ nguyên nhiên vật liệu, đặc biệt là nguyên nhiên vật liệu hóa thạch.
Thứ hai là kéo dài vòng đời của sản phẩm và vật liệu.
Và thứ ba là giảm phát thải rác thải ra môi trường.
Và thứ tư là không gây tác động xấu đến môi trường.
Và chính vì vậy thì cái việc chuyển đổi từ sử dụng năng lượng hóa thạch là xăng sang năng lượng E5 là năng lượng sinh học.
Thì sẽ có ý nghĩa hết sức quan trọng với chúng ta trong cái việc thực hiện cái mô hình kinh tế tuần hoàn.
Rõ ràng hiệu quả về mặt môi trường có thể nhận thấy khi sử dụng xăng E5.
Những nghiên cứu đánh giá về động cơ cũng đã được thực hiện.
Tuy nhiên, người tiêu dùng cũng chưa thật sự mặn mà với loại xăng này.
Việc thay đổi nhận thức và tập quán sử dụng của người tiêu dùng với xăng sinh học.
Luôn là một vấn đề nan giải đối với các cơ quan chức năng.
Nhất là khi chênh lệch giữa giá bán lẻ của xăng E5 và xăng khoáng RON 92 không đủ sức thu hút họ. Có hai cái yếu tố về rào cản, nó cho rằng.
Chưa được trở thành một cái sản phẩm tiêu dùng phổ biến.
Một phần là đứng về mặt kỹ thuật, về mặt công nghệ.
Nó chưa thực sự là đáp ứng được những các yêu cầu.
Những các cái thói quen tiêu dùng về các cái nguyên liệu về hóa thạch.
Thứ hai nữa là về mặt cơ chế chính sách.
Chúng ta cũng đã có các cơ chế để khuyến khích sử dụng các nguồn xăng sinh học.
Nhưng mà nó vẫn chưa đủ để tạo ra được một cái sự hấp dẫn.
Trong cái việc thay đổi từ cái lựa chọn.
Thói quen sang cái lựa chọn về mặt kinh tế.
Đứng trên góc độ người tiêu dùng, lợi ích từ xăng E5 đã được tuyên truyền nhiều.
Các tiêu chuẩn về chất lượng cũng đã được các cơ quan chức năng ban hành.
Tuy nhiên, vẫn còn tâm lý e ngại khi nguồn nguyên liệu sẵn để sản xuất ethanol.
Dùng phối trộn xăng E5 bị phụ thuộc thời tiết và người sản xuất.
Nên rất có thể không ổn định về sản lượng, giá cả.
Thực tế về nguồn nguyên liệu không thể phủ nhận khi chính doanh nghiệp sản xuất hiện cũng đang phải lo lắng.
Để sản xuất của nội địa của chúng ta không đảm bảo.
Trước đây thì nhà máy của chúng tôi và cũng rất nhiều các nhà máy cồn khác ở Việt Nam.
Sử dụng sắn như là một nguồn nguyên liệu chính để phục vụ cho sản xuất.
Tuy nhiên là cái nguyên liệu sắn thì gặp phải rất nhiều những cái sự cạnh tranh.
Từ những ngành ví dụ như thức ăn gia súc, rồi là sản xuất tinh bột.
Và thứ hai là cái tính gọi là thị trường của cái ngành sắn.
Nó vẫn rất là tùn mụn và nhỏ lẻ.
Hiện khó khăn trong sản xuất cồn ethanol nhiên liệu đến từ đầu vào nguyên liệu giá thành cao, không ổn định.
Chi phí đầu tư xử lý môi trường trong tổng mức đầu tư là lớn.
Ở đầu ra thì giá thành cao, khó cạnh tranh với ethanol nhập khẩu.
Trong khi giá bán thì theo thỏa thuận với các doanh nghiệp đầu mối xăng dầu.
Sản phẩm về ethanol nhiên liệu của các cái nhà máy sản xuất cũng có những cái giá thành cao.
Và cái này nó cũng dẫn đến.
Cái ethanol nhiên liệu này sau này khi sử dụng cho phối trộn với xăng sinh học.
Cũng làm cho cái giá của xăng sinh học cũng chưa thực sự hấp dẫn đối với người tiêu dùng.
Chúng tôi nhập khẩu ngô cũng từ Brazil, từ Argentina, từ Mỹ.
Thì nó còn rẻ hơn cả việc là chúng tôi mua ngô nội địa tại Việt Nam.
Và tuy nhiên là cho dù nó rẻ hơn thì nếu mà so sánh với cả cái giá ngô tại Mỹ hay tại Brazil.
Cũng là những cái thị trường sản xuất cồn.
Lớn của thế giới.
Thì cái giá chắc chắn là nó cũng sẽ không thể tốt bằng.
Chúng tôi cũng phải cộng thêm cả lãi rồi là chi phí vận tải, vận chuyển về đến Việt Nam.
Nhằm tháo gỡ những khó khăn, các chuyên gia kiến nghị nhà nước cần có nhiều ưu đãi hỗ trợ.
Khuyến khích các đơn vị sản xuất, phối trộn và phân phối nhiên liệu sinh học.
Đồng thời hỗ trợ đầu tư nghiên cứu, ứng dụng giống cây nguyên liệu có năng suất cao.
Nhiên liệu sinh học thế hệ 2, 3, các công nghệ sản xuất tiên tiến.
Hiệu suất cao, điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng sinh học.
Dựa trên khả năng giảm phát thải so với xăng khoáng.
Khuyến khích các cửa hàng bán lẻ phân phối xăng sinh học.
Để có thể phù hợp với nhiều loại phương tiện giao thông hơn thì là rất cần thiết.
Ví dụ như là những cái xăng sinh học E5 RON 95.
Qua đó thì người tiêu dùng có thêm các cái lựa chọn sử dụng cái xăng sinh học.
Phù hợp với phương tiện của mình và lượng tiêu thụ trên thị trường cũng sẽ tăng lên.
Thêm vào nữa thì tôi nghĩ cũng cần có.
Các cái chính sách hỗ trợ hoặc là khuyến khích trong các cái khâu.
Các cái bước sản xuất cũng như là phân phối và tiêu dùng xăng sinh học.
Có thể nghĩ đến cái việc mà chúng ta chỉ cung cấp các loại xăng sinh học thôi.
Ví dụ A95 E5 chẳng hạn.
Lúc đấy thì gần như là mình chỉ có sang sinh học thôi, thì tôi nghĩ rằng là.
Cái đấy nó cũng chứng minh được mức độ an toàn của các cái loại.
Nhiên liệu sinh học này.
Nhiên liệu sinh học được sử dụng rộng rãi tại Hoa Kỳ, châu Âu và nhiều quốc gia phát triển khác.
Tại Hoa Kỳ, nhiên liệu pha trộn ethanol đã được sử dụng từ những năm 2006, có trên 97% các loại.
Xăng đều chứa 10% ethanol E10 và sắp tới sẽ bán các loại nhiên liệu có tỷ lệ trộn ethanol cao hơn như E15.
E85. Hiện nay một số nước đã bắt buộc sử dụng xăng sinh học như Úc, New Zealand, Trung Quốc.
Ấn Độ, Brazil.
Ngay tại khu vực Đông Nam Á.
Philippines, Thái Lan là quốc gia đi đầu trong việc sử dụng xăng sinh học từ hơn 15 năm nay.
Việt Nam cần có thêm nhiều cơ chế chính sách ưu đãi, đầu tư nâng cấp cơ sở hạ tầng kỹ thuật cho pha chế.
Lưu trữ và phân phối cũng như xây dựng và mở rộng vùng nguyên liệu để tạo nền tảng vững chắc cho phát.
Triển nhiên liệu sinh học ở Việt Nam, đồng thời tăng chỉ số cồn ethanol sinh học cho các sản phẩm.
Xăng sinh học hiện dùng phổ biến ở Brazil là E18, E20, E25 và hiện không còn dòng xe chạy xăng nguyên chất nữa.
Phát triển nhiên liệu sinh học trong suốt thời gian qua đã thu hút sự quan tâm và tham gia của.
Nhiều doanh nghiệp trong nước nhằm xúc tiến mô hình sản xuất năng lượng thân thiện với môi trường.
Tuy nhiên, những thách thức mà các đơn vị sản xuất tiêu thụ nhiên liệu sinh học tại Việt Nam đang gặp phải là rất nhiều.
Thời gian tới, nhà nước cần có những biện pháp tháo gỡ và có lộ trình phát triển nhiên liệu sinh học mới.
Phù hợp với xu thế chuyển dịch năng lượng trên thế giới, cũng như nhu cầu năng lượng của Việt Nam hiện nay.